Trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa xảy ra hai trường hợp tử vong nghi do ngộ độc rượu.
Trường hợp thứ nhất tử vong vào ngày 7 tháng 12 là một người đàn ông sinh năm 1977 ở khu 9 phường Bình Hàn.
Trước đó, người này đi ăn và uống rượu tại nhà người thân tại phường Nhị Châu.
Sau khi có dấu hiệu bất thường, nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 7.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Bạch Mai nhưng không qua khỏi.
Người nhà cho biết kết luận của Bệnh viện Bạch Mai xác nhận bệnh nhân bị ngộ độc methanol.
Trường hợp thứ hai tử vong nghi do ngộ độc rượu là một người đàn ông sinh năm 1989 tại khu 1, phường Nguyễn Trãi.
Mẹ của nạn nhân cho biết anh đã đi ăn và uống rượu cùng bạn bè tại Gia Lộc.
Đáng chú ý là cả hai trường hợp tử vong đều uống loại rượu được mua tại cùng một địa chỉ.
Các gia đình có người tử vong nghi do ngộ độc rượu đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật, tránh để xảy ra những trường hợp đau lòng tương tự.